Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang.
Trưởng ban chỉ đạo, chủ trì hội nghị quán triệt và triển khai tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Do Ban chỉ đạo xây dựng đề án tổ chức.
Tại hội nghị, Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã giới thiệu.
Nội dung chủ yếu của nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Việc tổng kết nghị quyết có ý nghĩa rất quan trọng, được tiến hành ở các cấp huyện ủy, tỉnh ủy.
Thành ủy, Ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Ban chỉ đạo xây dựng đề án đề nghị cấp ủy, tổ chức Đảng xây dựng kế hoạch tổ chức tổng kết nghị quyết.
Ở cấp mình, thường xuyên kiểm tra đôn đốc việc tổ chức tổng kết ở các cấp.
Bảo đảm việc tổ chức tổng kết nghị quyết phải toàn diện, nghiêm túc, thực chất, hiệu quả.
Sát với chức năng nhiệm vụ của từng ban bộ ngành trung ương, địa phương, đơn vị.
Cùng với đó, bảo đảm việc tổng kết nghị quyết đúng thời gian quy định, tránh hình thức chiếu lệ.
Và chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật về bảo vệ bí mật nhà nước, quá trình tổng kết.
Nâng cao nhận thức trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức Đảng, hệ thống chính trị, cán bộ đảng viên.
Lực lượng vũ trang và nhân dân đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới là một nghị quyết lớn.
Mang tầm dân tộc, đất nước, không chỉ là việc tổng kết theo quy định mà trong bối cảnh khu vực.
Và thế giới có nhiều thay đổi, đòi hỏi phải có tổng kết và cần có một nghị quyết mới.
Để chỉ đạo bảo vệ Tổ quốc. Để làm được điều trên, từ cấp huyện, cấp tỉnh đến cấp trung ương.
Đều phải có tổng kết, sau đó mới đưa lên Bộ Chính trị thảo luận.
Trách nhiệm của cấp ủy rất quan trọng trong việc tổ chức thực hiện nghị quyết.
Cũng như bổ khuyết vấn đề mới đi từ cơ sở.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 được ban hành.
Trên cơ sở thành tựu kinh nghiệm, lý luận và thực tiễn của gần 30 năm đổi mới đất nước.
Đã kế thừa 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 9 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới, nghị quyết này có vai trò quan trọng, thể hiện đường lối tư duy mới.
Đột phá về sự lãnh đạo của Đảng đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Nhân dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và 68 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, vào chiều ngày hôm qua.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, thống lĩnh các lực lượng vũ trang nhân dân.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh đã đến thăm làm việc với tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ và chiến sĩ.
Cục An ninh Nội địa Bộ Công an. Đơn vị đã có rất nhiều thành tích trong các cuộc kháng chiến.
Giành độc lập dân tộc và sự nghiệp bảo vệ Đảng, nhà nước.
Cùng dự với Chủ tịch nước có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Trong suốt quá trình cách mạng Việt Nam, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo trực tiếp toàn diện của Đảng.
Nhà nước, lực lượng an ninh nhân dân đã lập được những chiến công oanh liệt, góp phần to lớn.
Vào sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền nhân dân và xây dựng phát triển đất nước.
Lực lượng an ninh nội địa tiền thân là lực lượng chống phản động.
Ra đời từ những ngày đầu của Cách mạng tháng 8 năm 1945.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, lực lượng an ninh đã tổ chức hàng nghìn trận đánh.
Diệt ác phá kìm trừ gian, vô hiệu hóa hàng nghìn cơ sở của địch.
Bảo vệ an toàn các cơ quan lãnh đạo và khu căn cứ.
Qua đó góp phần quan trọng cùng quân và dân ta giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Sau giải phóng, dù phải đối mặt với rất nhiều khó khăn thách thức.
Song với truyền thống, bản lĩnh, mưu trí, sáng tạo, chủ động, hiệu quả.
Lực lượng an ninh nội địa tiếp tục lập nên nhiều chiến công thành tích xuất sắc.
Chủ tịch nước nhấn mạnh việc nêu lại những mốc son lịch sử.
Truyền thống vẻ vang của lực lượng an ninh vào dịp kỷ niệm 47 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam.
Thống nhất đất nước và kỷ niệm 68 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Để mãi mãi ghi nhớ, tri ân những cống hiến hy sinh vô cùng to lớn của các thế hệ lực lượng an ninh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Chủ tịch nước cũng bày tỏ vui mừng khi trong những năm gần đây, dù có nhiều thách thức.
Nhưng dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có lực lượng an ninh nội địa đã phát huy vai trò nòng cốt trong công cuộc bảo đảm vững chắc an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội, giữ vững thế trận chủ động chiến lược, không để bị động bất ngờ.
Những kết quả các mặt công tác bảo đảm an ninh nội địa đã tạo nền tảng quan trọng.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, môi trường hòa bình để phát triển kinh tế xã hội.
Và mở rộng đối ngoại của đất nước trong thời gian qua.
Để đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia trong mọi tình huống.
Chủ tịch nước đề nghị Cục An ninh Nội địa trước mắt cần có kế hoạch cụ thể, bố trí lực lượng tăng cường cơ sở.
Nhất là tại các địa bàn trọng yếu, tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Không để xảy ra bất cứ sơ suất nào trong việc bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Hội nghị lần thứ 5 Ban Chấp hành Trung ương, kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 và SEA Games 31 trong thời gian sắp tới.
Chúng ta tiếp tục quán triệt nghị quyết đại hội lần thứ 13.
Của Đảng, nghị quyết đại hội lần thứ 7 của Đảng bộ Công an Trung ương.
Cụ thể hóa và triển khai có hiệu quả nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thì an ninh nội địa phải đặt ra những phương án để thực sự tiến lên hiện đại.
Của một đất nước gần 100 triệu dân, 33 vạn cây số này.
Với năm tư dân tộc anh em này, với tình hình quốc tế và bằng phản động trong nước.
Như thế thì phải làm những phương án nào để thực sự là đảm bảo được cái yêu cầu.
Đối với việc bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Các đồng chí sẽ những cán bộ chiến sĩ giữ chế độ, đảm bảo sự lãnh đạo.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam trong quá trình lãnh đạo đất nước và xã hội.
Một lực lượng rất quan trọng.
Còn nữa tôi đề nghị các đồng chí đã phát huy tốt rồi.
Cần phát huy hơn nữa sự gắn kết, phối hợp giữa công an và quân đội.
Đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã từng phát biểu công an và quân đội là hai cánh cung.
Cho nên cái việc này rất quan trọng.
Chủ tịch nước nhấn mạnh, phát huy truyền thống của lực lượng an ninh trong hai cuộc kháng chiến.
Giành độc lập dân tộc, Cục An ninh nội địa cần có quyết tâm cao.
Triển khai đồng bộ hiệu quả các giải pháp công tác, đánh địch từ trung tâm địch.
Nắm tình hình, tham mưu xử lý vấn đề phức tạp ngay từ cơ sở, từ khi mới nảy sinh.
Không để diễn biến phức tạp, không để hình thành các điểm nóng về an ninh trật tự.
Cùng với đó tập trung xây dựng, củng cố thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân.
Trên cơ sở thế trận lòng dân vững chắc, giữ vững an ninh tôn giáo, an ninh dân tộc.
An ninh tại các địa bàn chiến lược trọng điểm, an ninh xã hội.
Chủ tịch nước tin tưởng sâu sắc với bản chất tốt đẹp, truyền thống vẻ vang.
Với đội ngũ cán bộ chiến sĩ đoàn kết, thống nhất, trung thành, năng động, sáng tạo và có quyết tâm cao.
Lực lượng an ninh nội địa sẽ nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Lập nên nhiều chiến công thành tích, góp phần tô thắm truyền thống vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và Cục An ninh Nội địa.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ niềm vui mừng được đón Chủ tịch nước đến thăm, làm việc với Cục An ninh Nội địa.
Và có những chỉ đạo toàn diện sâu sắc các mặt công tác bảo đảm an ninh.
Đây là định hướng hết sức quan trọng đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia trong thời gian tới.
Nhất là khi cả nước chuẩn bị bước vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và tổ chức SEA Games 31.
Thời điểm mà các thế lực thù địch phản động ráo riết triển khai các hoạt động chống phá.
Cũng trong chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Gunnar Wiegand.
Tổng vụ trưởng phụ trách châu Á Thái Bình Dương, cơ quan đối ngoại châu Âu, hiện đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU ngày càng phát triển sâu rộng trên các lĩnh vực.
Nhất là từ khi hai bên triển khai thực hiện Hiệp định Hợp tác và Đối tác Toàn diện Việt Nam EU.
Năm 2016 và Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA từ tháng 8 năm 2000.
Đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại hàng đầu của EU trong ASEAN và là một trong những nước châu Á.
Mà EU có quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực, trong đó có hợp tác an ninh và thực thi pháp luật.
Trong lĩnh vực an ninh mạng, Bộ Công an Việt Nam và EU đã hợp tác chặt chẽ, thường xuyên.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới, EU tiếp tục chia sẻ kinh nghiệm về bảo đảm an ninh mạng.
Đối với các cơ sở hạ.
Tầng thông tin trọng yếu, kinh nghiệm quản lý dữ liệu xuyên biên giới.
Cơ chế bảo vệ dữ liệu trong một số lĩnh vực quan trọng, tăng cường thảo luận.
Chia sẻ quan điểm tham gia xây dựng, hoàn thiện khuôn khổ pháp lý quốc tế về an ninh mạng.
Vấn đề chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, chiến tranh mạng.
Đồng thời, giới thiệu chuyển giao công nghệ, thiết bị, công cụ hỗ trợ công tác bảo đảm an ninh mạng.
Phòng chống tội phạm mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Liên quan tới dự án tăng cường hợp tác an ninh với châu Âu và tại châu Á.
ECWA do EU khởi xướng nhằm đẩy mạnh hợp tác an ninh quốc phòng với 6 quốc gia trong khu vực.
Từ năm 2020 đến năm 2024, khẳng định dự án đã góp phần tích cực vào công cuộc xây dựng phát triển kinh tế của Việt Nam.
Đưa quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam EU ngày càng đi vào thực chất.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bên cần thảo luận cụ thể để đề xuất các hoạt động thiết thực đáp ứng nhu cầu của các bên.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Ngài Gunnar Wiegand nhấn mạnh, quan hệ hợp tác giữa EU Việt Nam đang phát triển không chỉ dừng lại ở kinh tế.
Thương mại, đầu tư mà còn là hợp tác chính trị, ngoại giao, an ninh, những nhân tố mang tính chiến lược.
Với trách nhiệm trên cương vị công tác, ngài Tổng vụ trưởng khẳng định sẽ tiếp tục là cầu nối.
Nỗ lực đưa quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa EU Việt Nam không ngừng được củng cố và phát triển lên tầm cao mới.